Kênh truyền hình CNN hôm 16 tháng 12 đưa tin, Ủy ban Thuế vụ thuộc Hạ viện Mỹ dự kiến sẽ họp kín.
Để đánh giá hồ sơ thuế của cựu Tổng thống Donald Trump vào ngày 20 tháng 12 tới đây.
Đây sẽ là lần đầu tiên ủy ban này thảo luận để quyết định sẽ công bố thông tin thuế cá nhân nào.
Của ông chủ thứ 45 tại Nhà Trắng.
Cuộc họp sắp tới diễn ra sau khi Đảng Dân Chủ giành thắng lợi trong cuộc chiến pháp lý kéo dài 3 năm.
Để giành quyền tiếp cận hồ sơ thuế và thông tin liên quan đến cựu Tổng thống Trump.
Theo giới phân tích, cuộc họp trên có ý nghĩa rất quan trọng với các thành viên Đảng Dân Chủ trong Ủy ban Thuế vụ.
Vì họ sắp hết thời hạn giải quyết vụ hồ sơ thuế của ông Trump do Đảng Cộng hòa sẽ kiểm soát Hạ viện.
Từ ngày 3 tháng 1 năm 2023, đồng nghĩa với việc nắm quyền kiểm soát ủy ban này.
Trong khi đó, Ủy ban do Hạ viện Mỹ thành lập để điều tra vụ bạo loạn tại tòa nhà Quốc hội.
Hôm 6 tháng 1 năm 2021 đang dự kiến vào ngày 19 tháng 12.
Sẽ bỏ phiếu để đề nghị Bộ Tư pháp truy tố cựu Tổng thống Donald Trump ít nhất 3 tội danh hình sự.
Bao gồm kích động bạo loạn, cản trở công việc của Quốc hội và đồng lõa lừa đảo chính phủ Mỹ.